nhưng mà số người cho chết não khoảng năm rất là ít
Theo các bác sĩ, nguồn tạng là vấn đề lớn nhất hiện nay trong bối cảnh khi nhu cầu ghép thận ở trẻ em hiện nay nhiều và có chiều hướng tăng.
Đây là ca ghép thận thứ 23 được thực hiện tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, đồng thời là ca ghép thành công ở trẻ em từ người hiến chết não.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 hiện nay là bệnh viện nhi khoa duy nhất tại khu vực phía Nam thực hiện các kỹ thuật ghép gan, ghép thận và ghép tế bào gốc.
Đội ngũ bác sĩ tham gia ghép tạng được đào tạo tại châu Âu.